Chiều nay ngày 15 tháng 6, ngày làm việc cuối cùng của phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã phát biểu và trực tiếp trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội.
Rất nhiều vấn đề nóng được cử tri cả nước quan tâm như biên chế giáo viên, nông sản được mùa mất giá.
Giải pháp xử lý các dự án nghìn tỷ kém hiệu quả, vấn đề phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long đã được các đại biểu chất vấn.
Đại biểu Trần Văn Tiến, đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc đã làm nóng nghị trường khi thẳng thắn chất vấn.
Về những dự án nghìn tỷ chậm tiến độ, kém hiệu quả, trách nhiệm thuộc về ai và chính phủ sẽ có giải pháp gì?
Xin Phó Thủ tướng vui lòng cho biết ngoài 12 dự án đã được xác định đến nay thì còn bao nhiêu dự án?
Thuộc các bộ ngành trung ương quản lý rơi vào tình trạng như các dự án nêu trên.
Trong thời gian tới, Chính phủ có giải pháp, biện pháp gì để phát hiện và xử lý?
Kịp thời những dự án tương tự nếu có để hạn chế lãng phí trong đầu tư.
Ba, để xảy ra tình trạng trên như các dự án nêu trên thì trách nhiệm thuộc về ai?
Trả lời vấn đề của đại biểu, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình khẳng định.
Chính phủ đã công khai thông tin về 12 dự án kém hiệu quả.
Các dự án đó sẽ được cơ cấu, sắp xếp lại theo hướng không để thất thoát và không dùng ngân sách để trả nợ.
Giải quyết các vấn đề theo cơ chế thị trường, đồng thời sẽ xử lý nghiêm trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan.
phó thủ tướng thường trực trung hòa bình khẳng định

Trả lời vấn đề này, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho biết, Thủ tướng Chính phủ đã có ý kiến chỉ đạo xử lý nghiêm.
Xem xét miễn nhiệm chức vụ hoặc chấm dứt hợp đồng đối với trường hợp qua kiểm tra có sai phạm.
Đồng thời cũng đã có hình thức xử lý đối với các tổ chức sai phạm.
Bộ Nội vụ cũng đã khẩn trương thực hiện kiểm tra rà soát tại 11 địa phương.
Qua đó cũng đã phát hiện một số cái sai phạm trong cái việc tuyển dụng, bổ nhiệm cán bộ công chức.
Tinh thần chỉ đạo chung của Chính phủ là yêu cầu các bộ ngành các cấp tăng cường.
Thanh tra, kiểm tra công tác cán bộ, công tác tổ chức cán bộ.
Và trước mắt tập trung vào việc thực hiện các quy định về tuyển dụng, nâng ngạch công chức, thăng hạng công chức.
Chức danh, nghề nghiệp, viên chức, bổ nhiệm các chức vụ lãnh đạo, quản lý.
Và thanh tra, kiểm tra tối thiểu là 30% các đơn vị trực thuộc trong năm 2000.
Tại phiên chất vấn, vấn đề đường cao tốc Trung Lương Cần Thơ chậm triển khai.
Ảnh hưởng đến sự phát triển của đồng bằng sông Cửu Long cũng được một số đại biểu chất vấn.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho biết, tới đây chính phủ sẽ xây dựng thể chế minh bạch về cơ chế BOT.
Làm sao để kêu gọi nhà đầu tư thực sự có tiềm lực.
Đồng thời, Chính phủ đang yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, các bộ ngành.
Cùng nhau tìm mọi giải pháp.
Để đẩy nhanh tiến độ công trình rất quan trọng với vùng và cả nước này để hoàn thành trước 2025.